Theo Viện Khảo cổ học Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, kết quả khai quật khảo cổ học di tích Đồng Miễu ở thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên bước đầu được ghi nhận là kiến trúc đền thờ hay còn gọi là tháp Chàm.
Đây là di tích có niên đại sớm nhất lần đầu tiên được biết đến trong văn hóa Champa.
Di tích Đồng Miễu nằm trong khuôn viên nhà ông Nguyễn Tấn Xu, 74 tuổi, thuộc địa bàn khu phố Định Thọ 1, thị trấn Phú Hòa.
Cách di tích khảo cổ quốc gia Thành Hồ được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận vào năm 2005 khoảng 3 km.
Đến thời điểm này, đoàn khảo cổ đã khai quật được phần tường phía tây của kiến trúc, mặt tường cao khoảng 6,7 mét, không còn bộ mái, cả khối kiến trúc cao khoảng 15 mét.
Căn cứ vào các đồ gốm thu được, đặc điểm kiến trúc và chất liệu gạch, đoàn khảo cổ đã xếp di tích vào niên đại khoảng thế kỷ thứ tư, thứ năm.
Và bước đầu được ghi nhận là một kiến trúc đền thờ hay còn gọi là tháp Chàm.
Để bảo vệ, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đang triển khai di rời các công trình nhà ở, chuồng trại ra khỏi khu vực di tích.
Đồng thời tạo điều kiện để đoàn khảo cổ học tiếp tục khai quật di tích nhằm đánh giá đúng giá trị, tạo hành lang pháp lý bảo tồn và phát huy di sản văn hóa quan trọng này.